Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày điều trị, bé gái bị găm đinh tại Thạch Thất luôn trong tình trạng hôn mê bất tỉnh, nặng dần.
Và mới đây, vào ngày 12 tháng 3, cháu bé đã trút hơi thở cuối cùng tại bệnh viện Sanh Pôn.
Chị Nguyễn Thị Luyến, mẹ của bé A, đã ngay lập tức có mặt tại bệnh viện và liên tục khóc nghẹn ở hành lang bệnh viện, phải có người ở bên cạnh chăm sóc.
Theo đó, đêm 12 tháng 3, các lực lượng chức năng đã tiến hành mổ pháp y.
Sau khi bé gái DNA, trú tại huyện Thạch Thất, Hà Nội, bị người tình của mẹ là Nguyễn Trung Huyên đối xử tàn độc, găm đinh trên đầu, tử vong.
Tại hành lang khoa cấp cứu của Bệnh viện Sanh Pôn Hà Nội, có rất đông người thân của bé A.
Có mặt tại đây để theo dõi các cơ quan chức năng tiến hành thủ tục pháp lý.
Ngồi thất thần ở hành lang của bệnh viện, chị Nguyễn Thị Luyến, mẹ bé A, liên tục khóc nghẹn và phải có người ở bên cạnh chăm sóc.
Kể từ khi nghe con gái mất, chị Luyến như chết lặng, không dám tin vào sự thật.
Chị nói rằng vết thương của con gái rất nặng, nhưng trước đó chị vẫn luôn tin tưởng con sẽ vượt qua cơn đại nạn, sớm bình phục.
Chị Luyến nói.
Mọi người nghĩ là một người mẹ trong hoàn cảnh này thì sẽ thế nào?
Tôi chỉ biết trách bản thân mình vì Huyên đã khiến con như thế này.
Luyến ngậm ngùi nói.
Con nằm viện gần 2 tháng, nhưng tôi chỉ vào viện thăm con trực tiếp một lần.
Còn hai lần khác, xuống đến viện nhưng không thể vào tận nơi.
Vào với con được 5 phút, tôi chỉ kịp sờ tay cháu chứ không được ôm hôn cháu như ở nhà.
Ai ngờ đó là lần cuối cùng tôi được gặp con.
Người phụ nữ này kể.
Từ khi con gặp nạn, đã phải bỏ mọi công việc trước đây do sức khỏe suy yếu và suy nghĩ nhiều, lại đang mang bầu.
Hiện Luyến đang mang bầu bé gái, khoảng một tuần nữa thì sinh.
Bé gái trong bụng Luyến là con của người tình Nguyễn Trung Huyên, trú tại huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Kể về nhân duyên đến với Huyên, Luyến nói rằng.
Vào năm 2021 thì quen nam thanh niên này.
Sau đó hai người nảy sinh tình cảm.
Và vào khoảng tháng 3 năm 2021.
Thì cô ly hôn với chồng là Đỗ Hữu Trung.
Mặc dù lúc này hai vợ chồng đã có với nhau ba người con.
Sau ly hôn, Luyến giành quyền nuôi bé DNA do bé này còn nhỏ.
Hai chị của A thì ở với bố và ông nội.
Ly hôn chồng xong, hai mẹ con Luyến về ở chung nhà trọ với Nguyễn Trung Huyên.
Ở xã Cần Kiệm, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Khi mới về ở cùng nhau, ba người có cuộc sống rất hạnh phúc.
Huyên tỏ ra là người yêu thương con riêng của vợ.
Được một thời gian sống cùng nhà trọ.
Đến khoảng tháng 12 năm 2021.
Bé DNA về nhà ông bà nội chơi.
Sau đó không muốn về ở với mẹ đẻ và Huyền.
Lúc này Luyến gặng hỏi vì sao con lại không muốn về.
Thì bé A chỉ đáp lại là ở nhà bà nội có hai chị gái vui hơn.
Sau đó do nhớ con nên Luyến đến nhà bố mẹ chồng cũ.
Để đón bé A về tiếp tục chung sống.
Tới chiều 17 tháng 1.
khi đi làm việc luyến đến nhà bố mẹ chồng cũ
Người phụ nữ này nhận tin từ người trông trẻ nói rằng.
Bé A có nhiều biểu hiện bất thường về tâm lý.
Cần phải nhập viện để cấp cứu điều trị.
Khi về tới nhà, thấy sức khỏe của con yếu.
Luyến tức tốc bắt xe đưa con đến bệnh viện đa khoa Thạch Thất.
Và sau đó bé được chuyển tới bệnh viện Sanh Pôn.
Kể từ khi con nhập viện từ ngày 17 tháng 1 đến nay.
Người mẹ này luôn dằn vặt lương tâm.
Tự trách bản thân mình và người tình.
Đã gây ra đau đớn cho con.
Cũng kể từ đó đến nay.
Cô mất ăn mất ngủ.
Mặc dù mình đang mang bầu.
Mấy tháng qua, người phụ nữ này vẫn ở tại phòng trọ.
Tại xã Cần Kiệm, Thạch Thất, Hà Nội.
Do kinh tế thiếu thốn.
Nên hiện Luyến đang được một người phụ nữ.
Ở trong xóm trọ.
Giúp đỡ ăn uống.
Cũng như động viên về mặt tinh thần.
Trong cuộc trò chuyện, Nguyễn Thị Luyến nói rằng.
Cảm thấy ân hận vô cùng khi đã đến với Huyền.
Chị Luyến nghẹn ngào.
Nếu biết anh ta hại con mình như vậy.
Tôi đã không sống cùng.
Tôi không bảo vệ được con mình.
Tôi là một người mẹ tồi.
Ban đầu cứ tưởng mình tìm được bình yên hạnh phúc.
Nhưng không ngờ lại là đau khổ.
Bao nhiêu công lao nuôi con.
Giờ tôi mất tất.
Một phút sai lầm.
Cả đời không bao giờ quay lại được.
Chỉ còn khoảng một tuần nữa.
Là chị hạ sinh con chung với Huyền.
Người mẹ này nói rằng.
Dù sắp sinh, nhưng chị cũng chẳng còn tâm trí nào.
Để chuẩn bị đồ.
Mấy tháng xảy ra sự việc, chị.
Cũng không đi làm được.
May mắn có em gái của anh chủ nhà trọ.
Nơi chị ở, giúp đỡ ăn uống.
Tới đây không biết sẽ như thế nào.
Theo lời Luyến.
Vào sáng 17 tháng 1.
Khi chuẩn bị đưa con đi gửi trẻ.
Thì Huyên nói để đưa hộ.
Vì hôm đấy được nghỉ làm.
Thấy anh ta nói vậy.
Tôi chỉ nghĩ đưa con bé đi học như bao ngày thường.
Ai ngờ lại xảy ra sự việc.
Con bé bị găm đinh.
Người phụ nữ này nhận định.
Việc bé dna.
A bị đối xử tàn độc.
Có thể là vào những lúc chị đi chợ mua đồ ăn.
Vào mỗi buổi chiều.
Bởi buổi sáng, Luyến hoặc Huyên.
Sẽ đi gửi bé A cho một người.
Gần nơi trọ trông coi.
Tới chiều, khi cả hai cùng về.
Mới đón A về nhà.
Khi về nhà vào buổi tối.
Mọi sinh hoạt diễn ra bình thường.
Và kể từ ngày về chung sống với nhau.
Luyến chưa thấy Huyên có hành vi độc ác.
Với con riêng của mình lần nào.
Những lần trước đó, bé dna.
A đi viện.
Thì con gái không nói lý do.
Bị Nguyễn Trung Huyên ra tay.
Luyến rưng rưng nước mắt nói.
Lần bị dị vật ở họng với trong bụng.
Thì con bé không nói gì.
Nên tôi chỉ nghĩ mình làm mộc.
Sẽ khó có thể tránh khỏi đinh vít.
Ở trong nhà.
Còn lần con bé bị gãy tay phải đi viện.
Khi tôi hỏi vì sao bị gãy tay.
Thì A nói đi học bị bạn cắn.
Tới lần uống thuốc trừ sâu.
Thì tôi nghĩ con mình do nghịch ngợm.
Nên đã uống nhầm.
Do bận công việc.
Không có thời gian thường xuyên ở bên cạnh con.
Nên tôi cũng không truy hỏi đến cùng.
Nếu biết Huyên ra tay tàn độc.
Với con gái.
Thì tôi đã không để xảy ra sự việc như ngày hôm nay.
Trước đó trong buổi nói chuyện.
Với luật sư Lê Hồng Hiển.
Chị Luyến kể.
Từ khi xảy ra sự việc.
Chị không thiết tha gì ăn uống.
Khi đó Luyến nói rằng rất sốc.
Trước việc con gái đã bị Huyền đối xử tàn độc.
Găm đinh trên đầu.
Luyến nói với luật sư Lê Hồng Hiển rằng.
Một đằng là.
Một đằng là người ăn ở với em.
Em từng tin tưởng anh ta.
Không thể ngờ anh ta lại làm như vậy với con em.
Con em nó có tội gì đâu.
Luyến cũng chia sẻ với luật sư Hiền.
Khi yêu Huyên.
Luyến nói về hoàn cảnh của mình.
Bao gồm cả việc nuôi cháu A.
Và Huyên đồng ý thông cảm.
Cũng có lúc Huyên mắng bé A.
Nhưng chưa bao giờ đánh cháu trước mặt Luyến.
Với tâm trạng của người làm mẹ.
Có lẽ không từ nào.
Có thể diễn tả cảm xúc của chị Luyến.
Khi con ruột của mình.
Đã từ giã cõi đời khi còn quá nhỏ.
Và kẻ thủ ác không ai khác.
Lại chính là nhân tình của mình.
Mẹ bé bị găm đinh.
Ngày nào cũng vào viện ngó con.
Không nói lời nào với nhà nội.
Về phía nhà nội của bé A.
Anh Đỗ Hữu Toàn.
Là bác trai của bé N.A cho biết.
Mẹ của bé cũng đã biết tin con mất.
Và vào viện ngay sau đó.
Anh Toàn thông tin.
Những ngày cháu nằm viện.
Mẹ cháu chỉ ở ngoài ngó thôi.
Ngày nào cũng vào.
Viện không cho hai người vào trông.
Nên chỉ có bố túc trực.
Mẹ bé cũng đang mang bầu con của người tình.
Nên sợ không có đủ sức khỏe.
Lo cho cháu.
Từ hôm xảy ra chuyện.
Vợ chồng tôi không nói thêm chuyện gì với L.
Và L cũng không hỏi gì.
Bác bé gái cũng tiết lộ thêm.
Phía gia đình.
Nhà nghi phạm Nguyễn Trung Huyên.
Cũng có tới viện thăm cháu bé một lần.
Họ không vào gặp được.
Vì tình hình dịch COVID-19 căng thẳng.
Phía gia đình Nguyễn Trung Huyên.
Cũng đề nghị hỗ trợ kinh phí.
Chăm lo cho bé N A.
Nhưng vợ chồng anh Toàn đã thay mặt gia đình từ chối.
Bố mẹ cháu A đã ly hôn từ tháng 2 năm 2000.
Theo người bác ruột.
Chị L là người mẹ tốt.
Chăm sóc bà con rất cẩn thận.
Và là người con dâu chăm chỉ.
Không cãi ai bao giờ.
Thế nhưng, khi chị L có tình cảm.
Với người đàn ông khác.
Liền lập tức đệ đơn ly hôn.
Thời điểm đó.
Cả ba người con chung đều ở với ông bà nội và bố.
Sau khoảng 3 tháng.
Chị L trở về.
Và mang bé gái đi sống chung với người tình.
Từ khi về ở với mẹ.
Bé A đã 3-4 lần nhập viện.
Do ngộ độc thuốc sâu.
Lần khác là dị vật.
Ở trong đường tiêu hóa.
Nói về nguyên nhân tử vong của bé N.A.
Đại diện Bệnh viện Sanh Pôn cho biết.
Do tổn thương não quá nặng.
Bé gái không thể phục hồi.
Sau gần 2 tháng điều trị.
Hiện thi thể của bé đã được chuyển xuống.
Nhà đại thể của bệnh viện.
Và thông báo cho gia đình cùng cơ quan chức năng.
Để làm các thủ tục theo quy định.
Thưa quý vị.
Dù có lẽ đã chuẩn bị sẵn tinh thần.
Sau nhiều ngày cháu có tiên lượng xấu.
Những thành viên trong gia đình.
Chắc hẳn cũng sẽ mất rất nhiều thời gian nữa.
Để có thể vơi đi được nỗi đau này.
Dư luận có phẫn nộ.
Đau buồn đến đâu.
Cũng không thể thấu được nỗi đau mất mát của gia đình.